Vào sáng nay, áp thấp nhiệt đới đã di chuyển vào đất liền trên khu vực các tỉnh miền Trung nước ta.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vào sáng nay ngày 10 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Để cập nhật tình hình về áp thấp nhiệt đới và chỉ đạo các công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới đối với các địa phương. Vào hồi 4 giờ sáng ngày 10 tháng 10, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình. Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Ven biển các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Các tỉnh Thanh Hóa, tỉnh Quảng Trị có gió giật cấp 8.
Lượng mưa ở các khu vực này phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình mưa, lũ.
Các tỉnh Trung Bộ, lũ, lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc và từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Kiên quyết di rời sơ tán dân khỏi khu vực nguy hiểm, khu vực trũng thấp ven sông suối, khu vực ngoài bãi sông và khu vực có nguy cơ ngập lụt.
Các lực lượng quản lý hồ chứa, đê điều theo dõi chặt chẽ diễn biến công trình, nhất là tại những trọng điểm sung yếu.
Những hồ đã tích đầy nước, những công trình đang thi công, sửa chữa dở dang, các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý để xử lý.
Kịp thời các sự cố xảy ra, đảm bảo an toàn công trình.